Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Điều động luân chuyển cán bộ là một trong những phần việc quan trọng trong công tác cán bộ.
Nhằm đào tạo, rèn luyện thử thách cán bộ qua thực tiễn.
Góp phần sắp xếp cán bộ một cách hợp lý hơn.
Từng bước thay đổi nhận thức, hoàn thiện phương pháp lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện nhiệm vụ được giao.
Việc luân chuyển, điều động cán bộ vừa góp phần củng cố, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ ở các cấp.
Vừa khắc phục tình trạng cục bộ, địa phương khép kín trong thực hiện nhiệm vụ.
Do cán bộ giữ một chức vụ khá lâu hoặc bố trí chưa phù hợp với năng lực, sở trường công tác.
Chính vì thế, nghị quyết đại hội lần thứ 19 của Đảng bộ tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xác định luân chuyển điều động cán bộ là một trong những khâu đột phá.
Nhằm phát huy năng lực sở trường của đội ngũ cán bộ và tạo nguồn cán bộ về lâu dài cho tỉnh Quảng Ngãi.
Sáng ngày 23 tháng 9 tại huyện đảo Lý Sơn, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ngãi đã công bố quyết định bổ nhiệm cán bộ.
Đồng chí Nguyễn Viết Vi, Phó Chánh Văn phòng Tỉnh ủy, được bổ nhiệm giữ chức Bí thư Huyện ủy Lý Sơn, nhiệm kỳ.
Sinh năm 1983.
Tốt nghiệp Học viện Hành chính Quốc gia, thạc sĩ chuyên ngành quản trị và chính sách công Đại học Queensland, Úc.
Tân bí thư huyện đảo Lý Sơn Nguyễn Viết Vi là lãnh đạo huyện trẻ nhất của tỉnh Quảng Ngãi.
Sau hơn 10 năm công tác trong ngành giáo dục, tháng 6 năm 2016, đồng chí Cao Bá Thành được luân chuyển về văn phòng huyện ủy Nghĩa Hành.
Là cán bộ phụ trách tổng hợp, đồng chí Cao Bá Thành nghiên cứu tham mưu thường trực huyện ủy Nghĩa Hành.
Triển khai thực hiện các nghị quyết, chỉ thị, chính sách phù hợp với thực tế tại địa phương.
Điều chuyển sang vị trí công tác mới là cơ hội thử thách để cán bộ trẻ phát huy năng lực, thế mạnh trong thực hiện nhiệm vụ.
Cũng là một cái thách thức, nhưng nó là một cơ hội để cho mình phát triển hơn ở trong một cái môi trường mới.
Trong một lĩnh vực mới thì mình cũng phải cần tiếp cận nhiều, cần phải nỗ lực hơn nhiều nữa để mà hoàn thành tốt.
Cái nhiệm vụ của cấp trên giao phó.
Sau Đại hội Đảng bộ tỉnh Quảng Ngãi lần thứ 19, Tỉnh ủy Quảng Ngãi đã kiện toàn bộ máy tổ chức.
Phân công nhiệm vụ cho các đồng chí ủy viên Ban Chấp hành Tỉnh ủy, cán bộ chủ chốt các địa phương, đơn vị.
Và đã luân chuyển hai đồng chí thuộc diện Ban Thường vụ Tỉnh ủy, quản lý về hai huyện trọng điểm biển đảo, công nghiệp.
Là Lý Sơn và Bình Sơn, điều động 14 đồng chí về công tác tại các sở ngành đơn vị.
Công tác điều động luân chuyển cán bộ là yêu cầu cần thiết để tăng cường cán bộ về địa phương đơn vị.
Tạo môi trường thử thách, rèn luyện, đào tạo, nâng cao năng lực đội ngũ cán bộ trẻ của tỉnh.
Yêu cầu công tác cán bộ thì nó có nhiều cái việc muốn phát triển thì phải quy hoạch, phải sử dụng, phải bồi dưỡng, sử dụng, điều động, luân chuyển.
Đây là một cái quy trình để làm cho cán bộ trưởng thành.
Nắm chắc ở từ cơ sở và sau này phát triển sẽ có cái nền tảng từ lý luận cũng như thực tiễn là am hiểu.
Để rồi có thể là quản lý điều hành ngày càng tốt hơn và chuẩn bị cho cái đội ngũ cán bộ nhiệm kỳ sau trưởng thành hơn.
Thông qua việc điều động luân chuyển cán bộ, Quảng Ngãi đã tạo được những chuyển biến tích cực, quan trọng trong nhận thức đối với cán bộ, nhất là cán bộ trẻ.
Khơi dậy nhiệt huyết để đội ngũ cán bộ trẻ này phát huy hết sở trường, năng lực.
Góp phần cho các địa phương, cơ quan, đơn vị, tạo môi trường thuận lợi để đội ngũ cán bộ trẻ học hỏi, tự trang bị kiến thức, kinh nghiệm, hoàn thiện dần phương pháp lãnh đạo, chỉ đạo để tổ chức thực hiện các nhiệm vụ được tốt hơn.
Những chuyển biến đó đã tác động tích cực đến tổ chức bộ máy các cấp, đội ngũ cán bộ sở tại.
Đối với bản thân thì sẽ thực hiện tốt chức trách của người đứng đầu ở lĩnh vực về công tác tổ chức và cán bộ được Ban Thường vụ Huyện ủy giao. Tôi nghĩ rằng.
Là trong cái thời gian đến, với cái chức trách nhiệm vụ được giao thì mình sẽ cố gắng nỗ lực hết mình.
Thực tế thì công tác luân chuyển điều động cán bộ được Tỉnh ủy Quảng Ngãi thực hiện thường xuyên từ nhiều năm qua.
Nhiệm kỳ 2010-2015, tỉnh Quảng Ngãi đã luân chuyển 523 đồng chí.
Phần lớn số cán bộ luân chuyển hoàn thành xuất sắc chức trách nhiệm vụ, năng lực lãnh đạo, quản lý của từng đồng chí.
Được nâng lên rõ rệt và được quy hoạch vào các chức danh lãnh đạo chủ chốt.
Từ hiệu quả này, tỉnh Quảng Ngãi tăng cường luân chuyển, điều động cán bộ về cơ sở.
Qua đó đào tạo, bồi dưỡng đội ngũ cán bộ lãnh đạo, quản lý, cán bộ dự nguồn, quy hoạch lâu dài cho Quảng Ngãi.
Chúng tôi đang làm cái việc là sẽ có cái việc là vừa là luân chuyển cán bộ trẻ.
Nhưng đồng thời cũng phải là điều động một số cán bộ làm công tác lãnh đạo.
Giữ chức vụ cấp trưởng, cấp phó của các sở ngành.
Nhưng mà nó tới hai nhiệm kỳ.
Mà ở đây chúng ta nói hai nhiệm kỳ tức là từ 8 năm trở lên đó là phải được điều động luân chuyển đi làm ở việc khác.
Để mà tránh được cái chuyện là cái sức ì ở trong công việc.
Cái kinh nghiệm chủ nghĩa trong công việc.
Có thể nơi này đó anh chưa phát huy tốt thì sang nơi khác có thể phát huy tốt.
Xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Công tác cán bộ là then chốt của then chốt.
Xác định mục tiêu này, Tỉnh ủy Quảng Ngãi tập trung luân chuyển cán bộ.
Để đào tạo, rèn luyện cán bộ trong thực tiễn.
Tích lũy kinh nghiệm.
Có quan điểm và phương pháp lãnh đạo toàn diện.
Sát thực tế hơn.
Và góp phần khắc phục tình trạng cục bộ.
Khép kín trong công tác cán sự.
Sự trì trệ trong điều hành.
Thực hiện nhiệm vụ.